Thượng tá Hà Thị Hằng, Phó trưởng phòng, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Hà Nội cho biết thời gian gần đây lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm người sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet hoặc thiết bị số để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, nhóm người này đã tạo lập hàng chục website mạo danh cá nhân, đại diện đơn vị cung cấp dịch vụ mạng xã hội như là Facebook, Zalo, sau đó nhắn tin với nội dung thông báo chương trình trúng thưởng xe máy SH, Liberty cùng 100 triệu đồng tiền mặt.
Đến các nạn nhân, hướng dẫn các nạn nhân truy cập vào các website mà chúng tạo lập. Sau đó các nhóm lừa đảo sẽ yêu cầu khai báo thông tin cá nhân của người trúng thưởng để chiếm đoạt, đồng thời yêu cầu gửi tiền thường thông qua việc mua thẻ điện thoại từ 1,5 đến 10 triệu đồng cho mỗi trường hợp để làm thủ tục trúng thưởng.
Với thủ đoạn như trên, đã có hàng trăm người trên cả nước bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội cho biết, thường những kẻ chủ mưu lừa đảo qua mạng đều ở nước ngoài và thuê một số nhân viên trong nước nhắn tin, gọi điện thoại hướng dẫn bị hại.
Kẻ xấu còn hack tài khoản của một số người để lấy thông tin cá nhân, sau đó lập số điện thoại ảo của cơ quan chức năng rồi gọi cho bị hại.
Khi gọi điện, chúng sẽ tung tin là tài khoản cá nhân không an toàn và xưng danh là công an, đề nghị cung cấp mật khẩu. Khi nạn nhân cung cấp mật khẩu, chúng sẽ lập tức rút sạch tiền.
Công an tp Hà Nội đề nghị người bị hại trình báo cung cấp thông tin tại địa chỉ 55 Lý Thường Kiệt, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, số điện thoại 04 3939 6145 hoặc 0918 6489 4.